Nhiều trụ nước sạch miễn phí đã được lắp đặt tại một số tuyến phố ở trung tâm thủ đô Hà Nội như là Tràng Thi, Đồng Xuân, chợ Hàng Gia.
Điều này khiến cho nhiều người dân và du khách rất thích thú và hào hứng sử dụng.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là những trụ nước sạch miễn phí được công ty cổ phần sản xuất kinh doanh nước sạch số 3 Hà Nội lắp đặt từ khoảng đầu tháng 1.
Trụ nước được thiết kế với chiều cao khoảng 1,5 m, chiều dài và chiều rộng 50 cm, được sử dụng với những chất liệu bền bỉ, phù hợp với mọi loại thời tiết.
Xung quanh trụ nước có các bục đứng để người lớn cũng như trẻ em đều có thể dễ dàng hơn khi sử dụng.
Đặc biệt, những trụ nước này cung cấp nước miễn phí 24 trên 24 giờ với chất lượng nước đạt toàn bộ tiêu chuẩn của nước khoáng thiên nhiên và nước đóng chai theo quy định của Bộ Y tế.
Và những người dân đi ngang qua đây đều rất hài lòng với những trụ nước sạch này. Chất lượng nước thì tôi thấy cũng.
trụ nước này có thể dễ dàng hơn khi sử dụng
Ở đây là sẽ có nhiều du khách người ta đi lại, mà nước ấy thì không phải ai cũng chuẩn bị sẵn, có người ta sẽ quên thì đến lúc ấy có một cái máy lọc nước mà để người ta để sử dụng ngay nó rất rất tiện và hợp với ở Hà Nội mình. Nói chung là từ hồi mà có cái trụ nước sạch này thì cũng rất là đông bà con ở trong chợ rồi thì khách du lịch đến là cũng có sử dụng và đều nhận xét là cái nước là nó theo cảm quan cảm nhận nó đặt yêu cầu và có độ.
Tuy nhiên, bên cạnh sự tiện lợi thì những trụ nước này cũng có những bất cập khác.
Theo khảo sát của phóng viên, hiện tại có 3 trụ nước được đặt tại 3 địa điểm như chợ Hàng Gia, chợ Đồng Xuân, vườn hoa Sơn Tây.
Tuy nhiên, chỉ có trụ nước tại chợ Đồng Xuân đang hoạt động.
Trong khi đó hai trụ nước còn lại hoàn toàn không có nước.
Ngoài ra, nhiều người dân cũng góp ý những trụ nước này nên có thêm cốc giấy để người dân tiện sử dụng.
Cái trụ nước này là không có cốc để cho mọi người sử dụng.
Đi ngang qua thì cứ phải bấm trong đầu hứng mồm uống thì trông nó nhiều khi nó hơi mất mỹ quan.
Trong thời gian tới, hy vọng thành phố Hà Nội sẽ khắc phục được những vấn đề còn tồn tại của những trụ nước.
Đồng thời nhân rộng thêm nhiều điểm để thủ đô ngày càng văn minh hiện đại.